Tại văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái, Thanh tra Chính phủ đã công bố quyết định số 1614 về việc quản lý đất đai, cấp phép xây dựng và quản lý xây dựng theo giấy phép của Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái, việc chấp hành pháp luật của Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái về minh bạch tài sản, thu nhập.
Trước đó vào ngày 8 tháng 6, Chánh thanh tra tỉnh Yên Bái đã ra quyết định thanh tra việc chấp hành các quy định của pháp luật đất đai, việc cấp giấy phép xây dựng và quản lý xây dựng theo giấy phép đối với hộ gia đình bà Hoàng Thị Huệ tại tổ 42, tổ 52, phường Minh Tân, thành phố Yên Bái.
Đoàn thanh tra do ông Phạm Trọng Đạt, Cục trưởng Cục chống tham nhũng Thanh tra Chính phủ làm trưởng đoàn.
Tại buổi làm việc với các cơ quan liên quan tỉnh Yên Bái, ông Đặng Hùng Sơn, thanh tra viên cao cấp.
Phó Cục trưởng Cục Phòng chống tham nhũng, Thanh tra Chính phủ đã công bố quyết định thanh tra việc quản lý đất đai, cấp phép xây dựng và quản lý xây dựng theo giấy phép xây dựng của Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái.
Đối với thửa đất tại tổ 42, tổ 52, phường Minh Tân, thành phố Yên Bái có liên quan đến hộ gia đình bà Hoàng Thị Huệ.
Việc chấp hành pháp luật về phòng chống tham nhũng đối với người có nghĩa vụ phải kê khai liên quan tới thửa đất tại tổ 42, tổ 52 phường Minh Tân, thành phố Yên Bái của gia đình bà Hoàng Thị Huệ.
Thời gian thanh tra là 15 ngày làm việc. Thanh tra sẽ tiến hành xác minh các vấn đề trong khoảng thời gian từ ngày 1 tháng 1 năm 2010 đến tháng 6 năm 2010.
Khi cần thiết, có thể xem xét đến trước và sau thời hạn nêu trên.
Trước các ý kiến băn khoăn, quan ngại về tính khách quan, minh bạch của cuộc thanh tra, vì đối tượng thanh tra là hộ gia đình ông Phạm Sĩ Quý, người thân của Bí thư Tỉnh ủy đương nhiệm.
Ông Phạm Trọng Đạt, trưởng đoàn thanh tra khẳng định, đoàn làm việc khách quan, minh bạch, ai có vi phạm đến đâu đều xử lý nghiêm túc, đúng pháp luật, không có vùng cấm.